Thưa quý vị, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập làm việc để xử lý một trường hợp lên mạng xã hội Facebook.
Đăng bài viết xuyên tạc phát biểu chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về dịch bệnh COVID-19.
Đối tượng tên là Đốp Mốp, 28 tuổi, ở xã Ea Quê, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Vào khoảng 14 h ngày 10 tháng 5 năm 2021, Đốt Mốp vào mạng xã hội Facebook share một bài viết.
Lời bác Đam nghe đi để biết sợ, kèm theo một bức hình của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lên trang Facebook cá nhân.
Với nội dung Phó Thủ tướng phân tích về những diễn biến nguy cơ lây lan phức tạp của dịch bệnh.
Sau khi vào cuộc xác minh, lực lượng chức năng công an tỉnh Đắk Lắk xác định đây là bài viết giả mạo phát biểu của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Tại cơ quan công an, sau khi được giải thích, Đốt Mốt đã nhận ra việc làm sai trái của mình và đã gỡ bỏ bài viết, đồng thời viết cam kết sẽ không tái phạm.